hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của những người liên quan về việc xác định lại tư cách tố tụng.
Bị cáo cho rằng cáo trạng truy tố trước đó có tính chất suy diễn, không đúng với tính chất lời khai của bị cáo.
Cạnh đó, đoạn video mà cơ quan cảnh sát điều tra giám định để quy kết bị cáo xúc phạm ông Võ Nguyễn Hoài Linh, tức nghệ sĩ Hoài Linh, là không đúng, có tính chất cắt ghép.
Bị cáo đã cung cấp vi bằng liên quan nhưng không được tòa án sơ thẩm xem xét.
bị cáo nói trong buổi live stream ngày hai mươi bốn tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Bản thân chỉ phân tích pháp lý liên quan ông Võ Nguyễn Hoài Linh trên một bài báo.
Bị cáo nói chỉ phản biện xã hội chứ không có mục đích xúc phạm như bản án sơ thẩm kết luận.
Bị cáo nói, bài báo thể hiện có sự bao che đối với hành vi của ông Hoài Linh.
Bị cáo phân tích ông Linh có thể có hành vi chiếm giữ tiền từ thiện.
Nhưng có đủ yếu tố cấu thành tội phạm hay không thì là chuyện khác.
Bị cáo cho rằng mình chỉ phân tích vì không muốn dư luận hiểu sai.
Bị cáo chỉ nêu quan điểm cho mọi người rút kinh nghiệm, không huy động từ thiện.
Bị cáo nói ông Linh có thể không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nhưng có thể bị xem xét xử lý trách nhiệm hành chính.
Mà quan trọng nhất là trách nhiệm đạo đức.
Cũng theo bị cáo Đặng Anh Quân, khi live stream không có trao đổi thống nhất nội dung với bà Hằng.
Bị cáo chỉ mong muốn phản biện xã hội, không nhận khoản tiền nào từ chị Hằng cả.
Bà Nguyễn Phương Hằng không có ý kiến về lời khai của bị cáo Quân.
Cựu tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam chia sẻ.
Bản thân cảm thấy buồn và có tội nhưng cũng có công.
Công ở đây là việc tham gia nhiều hoạt động từ thiện.
Chủ tọa yêu cầu bị cáo không trình bày thêm những gì ngoài nội dung hội đồng xét xử xét hỏi.
Vì phiên tòa hôm nay không xem xét lại hành vi của bị cáo do bị cáo không kháng cáo bản án sơ thẩm.
Bà Đinh Thị Lan cho rằng mình là bị hại trong vụ án này.
Bà Lan nói bản án sơ thẩm bỏ lọt nhiều tội phạm là những youtuber mà bà Hằng thuê để tấn công tinh thần của bà.
Đây là nguyên nhân khiến bà tổn thất về kinh tế, kéo dài đến nay là hơn 9 tháng, tổng thiệt hại hơn 3 tỷ đồng.
Bà Đinh Thị Lan muốn nội dung này được xem xét trong vụ án này chứ không tách riêng.
Trong khi đó, luật sư của các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà.
Nhân viên công ty cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam cho rằng.
Những người này chỉ làm theo chỉ đạo của bà Hằng và có phần thiếu hiểu biết về pháp luật.
Các bị cáo này cũng đã thi hành xong nghĩa vụ về án phí và khắc phục toàn bộ hậu quả liên quan đến dân sự.
Do hành vi của các bị cáo gây ra.
Do đó, luật sư của Nhi, Hà, Tân đề nghị cần xem xét đây là tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo.
Chứ không phải là trách nhiệm mà các bị cáo phải thực hiện, như đại diện Viện Kiểm sát đã phát biểu quan điểm lúc sáng.
Luật sư của ba bị cáo này cũng xin hội đồng xét xử thêm ít phút để trình bày và xin giảm án cho bà Nguyễn Phương Hằng.
Về phần mình, bà Nguyễn Phương Hằng mong tòa án luôn công bằng với tất cả mọi công dân.
Bị cáo là một người vợ tốt, một người mẹ tốt, bị cáo đóng góp rất nhiều cho xã hội.
Chỉ mong giảm án cho bị cáo một ngày, một tháng, dù là một ngày thì bị cáo cũng hạnh phúc.
Bà Hằng nói trong nghẹn ngào và mong tòa hãy cho bị cáo một chút danh dự.
Tuy không có kháng cáo, nhưng theo hội đồng xét xử phúc thẩm, trước phiên tòa luật sư của bà Hằng cũng đã cung cấp thêm một số chứng cứ mới.
Liên quan đến việc khắc phục toàn bộ thiệt hại, hậu quả của vụ án và đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại mức án đã tuyên đối với thân chủ của mình.
Xử sơ thẩm vào ngày 21 tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng 3 năm tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Cùng tội danh này, bị cáo Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, bị tuyên phạt 30 tháng tù. Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam cùng bị tuyên phạt 18 tháng tù.
Tại tòa, bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi giữ nguyên kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt và hưởng án treo.
Nhi cho biết mình là nhân viên của bà Hằng và bà Hằng nói làm gì thì làm đó.
Nhi cho biết mình có đóng góp cho hoạt động từ thiện ở quê, bị cáo đang nuôi con nhỏ và nuôi mẹ già. Trong quá trình điều tra, bị cáo tích cực hợp tác, bị cáo có nơi cư trú ổn định nên cơ quan chức năng dễ quản lý.
Bị cáo Lê Thị Thu Hà cũng giữ nguyên kháng cáo xin hưởng án treo. Hà khai mình là nhân viên của bà Phương Hằng, có nhiệm vụ set up sân khấu khi bà Hằng livestream.
Tương tự, bị cáo Huỳnh Công Tân cũng kháng cáo xin hưởng án treo. Tâm nhận thức được hành vi của mình đã gây ảnh hưởng xấu, nhưng xin tòa phúc thẩm xem xét hoàn cảnh có nhân thân tốt, có nhiều giấy khen, là con một trong gia đình, nuôi cha mẹ.
Công ty cổ phần Đại Nam cũng có đơn xin bảo lãnh cho bị cáo.
Sau khi xét hỏi các bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, hưởng án treo của các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, cựu trợ lý Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, cựu nhân viên Công ty Cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, cựu trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm về tội danh lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và hình phạt 1 năm 6 tháng tù đối với các bị cáo này.
Tương tự, Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo, xem xét lại vụ án và giảm nhẹ hình phạt đối với bị cáo Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật.
Giữ nguyên tội danh lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và mức hình phạt là 2 năm 6 tháng tù đối với bị cáo.
Kiểm sát viên cũng đề nghị không chấp nhận kháng cáo của hai người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan là bà Đặng Thị Hàn Ni và bà Đinh Thị Lan.
Theo đó, hai người này cùng yêu cầu hội đồng xét xử xác định họ là bị hại của bị cáo Hằng.
Bà Đinh Thị Lan yêu cầu được bồi thường hơn 3 tỷ đồng vì tổn thất vật chất, tinh thần do hành vi phạm tội của bà Hằng gây ra.
Đại diện cơ quan công tố đánh giá bị cáo Quân có hành vi tham gia, tương tác trực tiếp với bà Nguyễn Phương Hằng trong 11 buổi livestream, đã cổ vũ tinh thần, tiếp thêm ý chí cho bà này phạm tội.
Trong đó bị cáo Quân có xúc phạm ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Đặc biệt, ngày 21 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh công bố nội dung tố giác ông Hoài Linh không có dấu hiệu phạm tội, không khởi tố vụ án.
Quan điểm này cũng được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm thống nhất.
Tuy vậy, ngày 24 tháng 12 năm 2021, bị cáo Quân có phát ngôn liên quan đến vụ việc và cơ quan chức năng xác định đây là những phát ngôn xuyên tạc, đưa thông tin vu khống.
Cũng theo Viện Kiểm sát, bị cáo Quân biết rõ động cơ, mục đích live stream của bà Hằng.
Với học vị tiến sĩ luật của mình, bị cáo Quân biết nhưng không phân tích, giải thích về pháp luật liên quan đến các phát ngôn sai phạm của bà Hằng.
Hay tỏ rõ phản đối để bà này biết, ngược lại còn tương tác và cổ vũ tinh thần.
Tại tòa phúc thẩm, bị cáo Quân còn nói rằng việc phát ngôn vi phạm pháp luật của bà Hằng là trách nhiệm của bà này, bị cáo là khách mời nên không can thiệp được.
Kiểm sát viên đánh giá lời khai của bị cáo Quân chưa thể hiện sự ăn năn hối cải.
Đối với tình tiết nộp bồi thường 5 triệu đồng trách nhiệm dân sự và án phí như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Viện kiểm sát xét thấy đây là nghĩa vụ chứ không phải tình tiết mới để áp dụng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho bị cáo.
Viện kiểm sát đánh giá hình phạt của bản án sơ thẩm là tương xứng với tính chất mức độ hành vi của bị cáo này.
Kiểm sát viên phân tích thêm trong tình hình hiện nay, tội phạm viễn thông xâm phạm trật tự quản lý hành chính nhà nước là những hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Điều này cũng xâm phạm đến hoạt động quản lý nhà nước về lĩnh vực viễn thông, ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và lợi ích của nhà nước, tổ chức và cá nhân.
Do đó, cần xét xử nghiêm minh vụ án để gian đe phòng ngừa chung cho xã hội.
Tòa tiếp tục hỏi người liên quan là bà Đinh Thị Lan. Bà Lan nói đã kháng cáo toàn bộ bản án vì bỏ lọt tội phạm.
Theo đó, bà là người bị hại chứ không đồng ý với tư cách người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Tại tòa, bà Lan yêu cầu bà Phương Hằng bồi thường hơn 3 tỷ và muốn giải quyết trong vụ án này.
Bà cho rằng bản án sơ thẩm tách phần bà Lan yêu cầu bồi thường thành một vụ án khác nếu có yêu cầu là sai.
Chủ tọa cho biết tư cách tham gia tố tụng của bà Lan như thế nào, hội đồng xét xử sẽ xem xét.
Cáo trạng thể hiện bị cáo Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng 12 kênh mạng xã hội, xâm phạm đến danh dự 9 người.
Gồm nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên và chồng là Lê Công Vinh, bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu, ông Nguyễn Đức Hiển.
Bị cáo Nguyễn Phương Hằng khai rằng những thông tin bị cáo nói trên live stream do nằm mơ, đọc trên mạng và chưa được kiểm chứng.
Các buổi live stream của bị cáo Nguyễn Phương Hằng tại tp hcm nhiều nhất có đến 610.355 lượt xem, 14.000 lượt thích, 5.021 lượt bình luận.
Tại Bình Dương, các buổi livestream của bị cáo Nguyễn Phương Hằng với nội dung xúc phạm người khác có người xem nhiều nhất lên tới 926.000 lượt xem, 41.000 lượt thích và 32.000 lượt bình luận.
Trong vụ án này, bị cáo Đặng Anh Quân đã trực tiếp tham gia nhiều buổi live stream cùng bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Trong đó, Quân nhiều lần phát ngôn, bình luận cùng tương tác với Nguyễn Phương Hằng với những nội dung xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự, uy tín, nhân phẩm của nhiều cá nhân.
Ngoài ra, ba bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội, kết nối các tài khoản mạng xã hội vào Internet.
Thông báo thời gian, chủ đề live stream, chuẩn bị nội dung sân khấu để bị cáo Nguyễn Phương Hằng live stream, đăng tải các bài viết lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của Nguyễn Phương Hằng.